Thanh Hóa có hơn 100 km bờ biển cùng 6 cửa lạch.
Nhiều năm trở lại đây, triều cường và xâm nhập mặn đã vào sâu hạ lưu các con sông.
Dòng chảy có biểu hiện thay đổi nên phát sinh nhiều điểm bờ biển bị sạt lở.
Đoạn bờ biển khu vực xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa dài hơn 4,2 km.
Bên bờ biển là điểm tụ cư lâu đời của 515 hộ dân với 1.890 nhân khẩu thuộc thôn Tân và thôn Tiến, xã Quảng Nham.
Cửa sông Yên là âu tránh trú bão cho hơn 300 tàu thuyền đánh bắt hải sản của xã Quảng Nham và các xã lân cận.
Những năm gần đây, ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu, nước biển dâng, thủy triều, gió bão tác động nên nảy sinh tình trạng sạt lở biển nghiêm trọng. Từ năm
Năm đến nay, bờ biển khu vực này bị xâm thực sâu vào đất liền hơn 70 mét.
Thảm phi lao ven bờ biển bị nước, sóng biển, dòng chảy, sói hẫng gốc, cuốn đổ hơn 30 hectare rừng phòng hộ ven biển.
Tình trạng này đang đe dọa trực tiếp đến tính mạng, tài sản của nhân dân, nguy cơ xóa sổ hoàn toàn 282 hectare đất sản xuất, rừng phòng hộ ở thôn Tân và thôn Tiến, xã Quảng Nham.
Chính quyền và người dân mong muốn tỉnh Thanh Hóa sẽ sớm có giải pháp đồng bộ như kè, lát bờ biển, chống nước biển xâm thực, khôi phục, trồng mới rừng phòng hộ khu vực này nhằm bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản cho nhân dân, cùng âu tránh trú bão tự nhiên cho tàu, thuyền neo đậu.